Sau hơn 3 tháng tạm ngừng hoạt động, từ tối qua ngày 15 tháng 5.
Không gian đi bộ Hồ Gươm được chính thức hoạt động trở lại.
Người dân thủ đô đã rất vui mừng, háo hức khi được tham gia vào các hoạt động vui chơi.
Tận hưởng không gian trong lành, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không gian thoáng đãng, đường phố sạch sẽ và không khí trong lành.
Đã lâu rồi bác Lương Ngọc Hóa ở quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Mới có dịp ngồi trò chuyện, chia sẻ với những người bạn cao niên trong không gian đi bộ Hồ Gươm.
Câu chuyện của những người bạn lâu ngày không gặp lại thêm phần vui vẻ hơn.
Trong thời tiết mát mẻ của buổi sáng cuối tuần.
Thứ nhất là người già đi tập thể dục.
Thứ hai nữa là các vợ chồng con cái nó mang các trẻ con vui chơi để cho nó thoải mái.
Hôm nay rất là thoải mái, nó vui vẻ.
Các cháu cũng rất là thích.
Em bé là được đi thì là rất là lâu rồi.
Em bé mới được đi ra ngoài.
Hôm nay em bé vừa đi mà vừa coi như là nhảy nhót ở trên xe của bà.
Người dân vui tươi, vô tư nô đùa cùng người thân, gia đình mà không phải lo lắng đến an toàn giao thông.
Hôm nay thứ bảy thì em mời các bạn lên đây chơi.
Thì em được biết là phố đi bộ mở từ ngày hôm qua rồi cơ.
Nhưng mà hôm nay em mới được nghỉ thì em với các bạn lên đây chụp ảnh.
mở như thế này
Mở như thế này rồi thì em thấy cũng thấy vui.
Cảm giác nhớ phố, muốn lên phố.
Không gian phố đi bộ Hồ Gươm đã, đang và sẽ là điểm hẹn lý tưởng của mọi tầng lớp người dân thủ đô.
Nó như nằm trong tiềm thức của mỗi người dân vào những dịp cuối tuần.
Là nơi hò hẹn gặp gỡ của những đôi bạn.
Là nơi gia đình thực sự dành cho nhau những khoảng không gian và thời gian hạnh phúc.